Ngày 23 tháng 4, thầy Nguyễn Văn Diệu, hiệu trưởng tại trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn cho biết.
Ngày 22 tháng 4, một nam học sinh lớp 9 tại trường mang theo một cây thuốc lá điện tử.
Loại hút tinh dầu vào trường rồi đưa cho một bạn nam sinh lớp 7 để sử dụng.
Sau đó học sinh này bị chóng mặt, được giáo viên đưa về phòng y tế của nhà trường.
Và chuyển đến cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 trong tình trạng co giật lơ mơ.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 phải rửa dạ dày cho bệnh nhân uống than hoạt tính.
Hiện tại, sức khỏe của học sinh này đã ổn định, tiếp xúc tốt nhưng vẫn phải tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Các bác sĩ lấy mẫu xét nghiệm đối với năm học sinh này và đang chờ kết quả xác định chất gây ngộ độc.
Ngay sau khi nhận được thông tin này, công an địa phương đã vào cuộc xác minh để làm rõ sự việc.
Tại Việt Nam những năm qua, tỷ lệ học sinh hút thuốc lá điện tử được cảnh báo là tăng nhanh và ngày càng trẻ hóa.
Điều tra năm 2019 của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết, tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử trong học sinh từ 15 đến 17 tuổi tại Việt Nam là.
Điều tra tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử của học sinh năm 2022 cho thấy tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử học sinh ở độ tuổi 13 mười năm là 3.
Đặc biệt, xu hướng hút thuốc lá điện tử gia tăng nhanh ở nhóm tuổi từ 15 đến 24 tuổi, chiếm tỷ lệ
7,3 so với nhóm tuổi từ 25 đến 44 tuổi chiếm ba.
Và nhóm tuổi từ 45 đến 64 tuổi chiếm 1,4.
Bà Phan Thị Hải, Phó Giám đốc Quỹ Nhi đồng phòng chống tắc hại của thuốc lá cảnh báo.
Chỉ sau 3 năm, tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử trong học sinh đã gia tăng một cách đáng kể.
Điều này cho thấy những thành tựu Việt Nam đã đạt được trong việc giảm tỷ lệ sử dụng thuốc lá điếu thông thường trong 10 năm qua.
Có nguy cơ bị phá bỏ bởi việc gia tăng sử dụng thuốc lá điện tử đang nhắm vào giới trẻ.
Chia sẻ về những tác hại của thuốc lá điện tử, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Truyền cho các em hiểu biết về những tác hại của thuốc lá điện tử và thuốc lá. Giáo dục trẻ nhận thức tuân thủ đúng pháp luật, nội quy của nhà trường về việc nghiêm cấm mua bán sử dụng các sản phẩm thuốc lá điện tử đối với học sinh. Rèn luyện kỹ năng sống cho trẻ như kỹ năng chăm sóc sức khỏe, tránh xa những chất độc hại, không có lợi đối với sức khỏe, kỹ năng từ chối trước những cám dỗ, kỹ năng chia sẻ. Bên cạnh đó tạo sân chơi lành mạnh, khuyến khích các bạn trẻ tham gia câu lạc bộ thể dục thể thao, âm.